Sáng nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng bản đồ số Map 4D.
Đây là nền tảng đã giành được giải nhì cuộc thi tìm kiếm giải pháp chuyển đổi số quốc gia năm hai nghìn mười chín.
Map 4D là một sản phẩm do công ty IoT Link phát triển.
Bản đồ có khả năng hiển thị, tương tác với các đối tượng 3D và thể hiện chiều thời gian 4D.
Cho phép người dùng đánh giá được sự thay đổi hiện trạng ở quá khứ, hiện tại và tương lai của các đối tượng 3D trên bản đồ.
Đồng thời Map 4D cũng tích hợp các công nghệ tiên tiến như thực tế ảo, trí tuệ nhân tạo, học máy.
Với ưu thế là một bản đồ số do người Việt phát triển và làm chủ, có dữ liệu đặt tại Việt Nam.
Nên tính bảo mật, an ninh quốc gia được đặt lên hàng đầu.
Map 4D có thể được ứng dụng trong xây dựng thành phố thông minh.
Dịch vụ logistics nhằm tối ưu hóa các hoạt động quy hoạch.